Vào ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng vụ án vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội và một số đơn vị có liên quan.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Trong vụ án này, ông Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngoài bị can Nguyễn Đức Trung, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao còn truy tố 6 bị can khác.
Trong đó có 4 bị can bị truy tố cùng tội danh với ông Trung, gồm Nguyễn Văn Tứ.
Nguyên Chánh Văn phòng Thành ủy, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Nguyễn Tiến Học, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Phạm Thị Kim Tuyến, nguyên trưởng phòng thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Phạm Thị Thu Hường, nguyên Chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Hai bị can còn lại là Võ Việt Hùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh.
Và Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty Đông Kinh.
Bị truy tố do vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cáo trạng xác định đây là vụ án có tính chất đồng phạm.
Các bị can đều là người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội nên có vai trò tương đương nhau.
Tuy nhiên, xét hành vi của nhóm bị can thuộc liên danh Nhật Cường, Đông Kinh.
Thì bị can Bùi Quang Huy là tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Là người khởi xướng, chủ mưu, chỉ huy việc thực hiện tội phạm nên có vai trò chính trong vụ án.
Hiện bị can Bùi Quang Huy đang bỏ trốn.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã, quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án đối với bị can Huy.
Quyết định tạm đình chỉ điều tra bị can, khi nào bắt được sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước diễn biến của áp thấp nhiệt đới có nguy cơ mạnh lên thành bão đang tiến vào đất liền.
Khu vực miền Trung, tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định sẽ cấm biển kể từ 11 giờ trưa ngày hôm nay.
Theo đó, tỉnh Quảng Ngãi nghiêm cấm tất cả tàu thuyền ra biển hoạt động.
Kể cả phương tiện vận tải hành khách, hàng hóa trên tuyến Sa Kỳ đi đảo Lý Sơn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng yêu cầu các địa phương theo dõi sát tình hình diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo hướng dẫn cho các phương tiện tàu thuyền biết vị trí hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Đang có khả năng mạnh lên thành bão để chủ động tránh trú, kịp thời thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Các địa phương chủ động ứng phó với lũ ống, lũ quét vùng trũng, ven và vùng sông.
Sạt lở núi và triều cường.